Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Pháp 1973 2018, 5 năm đánh dấu đối tác chiến.
Lược Việt Nam Pháp. Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Lịch sử đã kết nối Việt Nam và Pháp luôn cuốn hút nhau về mọi mặt, từ quan hệ chính trị.
Hợp tác kinh tế đến văn hóa hay con người. Tư tưởng mọi người sinh ra đều tự do và bình.
Đẳng về quyền lợi trong bản tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của cuộc cách mạng tư sản Pháp năm 1789.
Đã chạm đến trái tim của triệu người Việt Nam và được Chủ tịch Hồ Chí Minh đưa vào bản tuyên.
Ngôn độc lập của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa năm 1945. Sự hiện hữu của Pháp tại Việt Nam vẫn.
Tồn tại cùng thời gian qua các công trình kiến trúc suốt từ Bắc đến Nam. Vẻ đẹp của văn hóa.
Pháp luôn được trân trọng và mến mộ. Từ nhiều năm nay, Pháp không chỉ là nhà tài trợ song phương.
Hàng đầu châu Âu cho Việt Nam.
Mà còn là đối tác hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực. Hiện có khoảng 7.000 sinh viên và thực.
Tập sinh Việt Nam đang theo học tại Pháp. Tổng Bí thư cho rằng việc tăng cường quan hệ hợp tác.
Việt Pháp là yêu cầu khách quan và cần thiết vì lợi ích của hai nước. Tổng Bí thư khẳng định vượt.
Lên trên các yếu tố chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học giữa hai nước, hai dân tộc là cả một sự.
Chân tình, vì vậy càng phải xích lại gần nhau, thắt chặt thêm tình đoàn kết gắn bó. Sau lễ kỷ niệm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Chủ tịch Quốc hội Pháp đã chứng kiến ký kết 6 văn bản.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai bên liên quan đến lĩnh vực công nghệ vũ trụ, tư pháp.
Tài nguyên môi trường, sở hữu trí tuệ, sửa chữa đại tu động cơ máy bay và mua máy bay.